Thực hiện chỉ đạo của Tổng cục Đường bộ Việt Nam, ngày 25 tháng 1, các trạm thu phí BOT tại Cần Thơ bắt đầu lắp biển báo cấm dừng, cấm đỗ xe tại các trạm BOT quá 5 phút.
Trong ngày đầu triển khai, giao thông tại BOT Cần Thơ, Phụng Hiệp, T1 Ô Môn, BOT T2 Thốt Nốt thông suốt, không xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông ở hai đầu trạm.
BOT Cần Thơ Phụng Hiệp được xem là điểm nóng ùn tắc giao thông kéo dài trên quốc lộ 1 trong thời gian qua, do nhiều phương tiện giao thông dừng xe ngay trạm để phản ứng việc thu phí.
Thì trong ngày 25 tháng 1, giao thông qua lại hai đầu trạm BOT Cần Thơ Phụng Hiệp thông suốt, không xảy ra kẹt xe, ùn tắc giao thông và không có bất cứ phương tiện nào dừng đỗ ngay trạm để phản ứng về việc thu phí của các trạm.
Bên cạnh việc cắm biển dừng đỗ xe, BOT Cần Thơ Phụng Hiệp cũng niêm yết công khai ngay tại trạm công văn số 715 ngày 19 tháng 1 năm 2018 của Bộ Giao thông Vận tải và văn bản số 423 của Tổng cục Đường bộ Việt Nam về việc miễn giảm giá từ ngày 12 tháng 2 năm 2018 cho các phương tiện vùng lân cận tỉnh Hậu Giang và Cần Thơ gần BOT Cần Thơ Phụng Hiệp khi lưu thông qua trạm để người dân nắm rõ thông tin.
Theo Sở Giao thông Vận tải thành phố Cần Thơ, việc lắp đặt biển báo cấm dừng xe quá 5 phút này là do nhà đầu tư BOT thực hiện và Sở Giao thông Vận tải Cần Thơ chỉ kiểm tra khi có yêu cầu của Bộ Giao thông Vận tải.